Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA ra tuyên bố bày tỏ quan ngại sâu sắc về những báo cáo cho rằng.
Việc liên lạc từ nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia của Ukraine đã bị gián đoạn.
Sau khi các lực lượng của Nga kiểm soát nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu này vào hôm 4 tháng 3.
Tuyên bố của IAEA cho biết phía Ukraine đã thông báo về việc chỉ huy lực lượng Nga.
Hiện đang chỉ đạo việc quản lý nhà máy điện hạt nhân nói trên.
Cũng theo phía Ukraine, quân đội Nga đã tắt một số mạng di động và Internet.
Trong khi các đường điện thoại cố định, thư điện tử và fax không còn hoạt động.
Còn liên lạc bằng điện thoại di động vẫn có thể thực hiện nhưng với chất lượng rất kém.
IAEA nhấn mạnh rằng việc liên lạc ổn định giữa cơ quan quản lý và bộ phận vận hành.
Có vai trò sống còn trong việc đảm bảo an toàn và an ninh hạt nhân nói chung.
Trong cuộc điện đàm ngày 6 tháng 3, Tổng thống Vladimir Putin đã trấn an người đồng cấp Pháp.
Về sự an toàn vật lý và hạt nhân của nhà máy điện Zaporizhzhia, nhà máy điện hạt nhân.
Lớn nhất châu Âu này đã bị hỏa hoạn hôm 3 tháng 3.
Nga kiểm soát khu vực quanh nhà máy, trong khi các nhân viên Ukraine vẫn vận hành.
Các lò phản ứng hạt nhân tại nhà máy này.
Phía Nga đồng thời cho biết, Nga không phản đối việc tổ chức cuộc gặp với Ukraine và IAEA.
Tuy nhiên, cuộc gặp này nên diễn ra tại một nước thứ ba hoặc dưới hình thức hội nghị từ xa.
Thay vì tại Chernobyl.